Trong bài phát biểu tại hội nghị lần thứ 28, các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP28 đang diễn ra tại Dubai.